Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo tổng kết 15 năm thực hiện chỉ thị số 32 của Trung ương.
Đã chủ trì cuộc họp chuẩn bị hội nghị tổng kết với đại diện các bộ ngành liên quan.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Tham mưu và tổ chức triển khai các hoạt động phục vụ tổng kết 15 năm.
Thực hiện chỉ thị số 32 cttvk của các cơ quan, đặc biệt là Bộ Tư pháp.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Tư pháp cần tiếp tục nghiên cứu, chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo.
Báo cáo trên cơ sở các ý kiến phát biểu tại cuộc họp, trong đó tập trung phân tích.
Làm rõ các kết quả đạt được, những chuyển biến về chất trong ý thức, nhận thức pháp luật của cán bộ.
Nhân dân kể từ khi có chỉ thị số 32 cttvk nêu bật các mô hình hay, cách làm hiệu quả trên thực tế.
Đánh giá đúng tồn tại hạn chế và nguyên nhân của tồn tại hạn chế trong công tác này.
Từ đó đề xuất các định hướng giải pháp mang.
Tính đột phá, làm tiền đề đẩy mạnh công tác tổ chức thi hành pháp luật có hiệu quả.